Tỉnh Hà Tĩnh với các vụ cháy rừng liên tiếp xảy ra cũng đã gánh chịu nhiều thiệt hại nghiêm trọng.
Đến tận trưa nay thì đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên là có một thông tin sẽ phần nào giảm bớt nỗi lo của chúng ta.
Đó là theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn của địa phương, Hà Tĩnh sắp sửa đón một đợt mưa lớn.
Hơn 1.300 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hà Tĩnh dầm mình trong biển lửa.
Kiên quyết không để lửa bén xuống khu vực nhà dân.
Cuộc chiến với giặc lửa hết sức khó khăn do trong tháng 6 vừa qua Hà Tĩnh chịu một đợt nắng nóng kéo dài.
Với nhiệt độ hơn 42 độ C, tương đương với nhiệt độ cao nhất trong đợt nắng nóng kỷ lục năm 2018.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Hà Tĩnh, từ chiều mùng 2 đến tối mùng 3 tháng 7.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Đợt mưa lớn này sẽ góp phần làm giảm sự oi bức khô hạn đã kéo dài suốt nhiều tuần qua.